Theo nhận định của Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng, hiện vẫn còn không ít sơ hở trong tổ chức thực hiện giãn cách xã hội.
Do đó, nguy cơ lây lan dịch COVID-19 tại Hà Nội vẫn rất lớn, phải triệt để khắc phục sơ hở.
Tập trung chặn dịch từ gốc mới có thể đưa Hà Nội về trạng thái an toàn.
Chính vì vậy mà từ ngày 29 tháng 8, Công an Hà Nội tiếp tục thành lập thêm 6 tổ tuần tra kiểm soát cơ động mạnh.
Nâng tổng số lên 12 tổ, hoạt động quyết liệt trên các tuyến đường, tuyến phố trọng điểm của thành phố. Hà Nội trong giờ cao điểm buổi sáng. Theo ghi nhận thì lượng người và phương tiện tham gia giao thông vẫn khá đông. Vâng, theo nhận.
hà nội trong sự cao điểm buổi sáng theo ghi nhận thì lượng người và phương tiện tham gia giao thông vẫn khá đông
Tài xế một công ty xuất nhập khẩu trình giấy đi đường khi qua chốt tại địa bàn phường Kim Giang, Thanh Xuân, Hà Nội.
Theo quy định, sau khi kiểm tra giấy đi đường cùng thẻ căn cước của tài xế thì người và xe sẽ được tiếp tục lưu thông.
Thế nhưng một thành viên tổ công tác qua một cuộc điện thoại gọi đến Ủy ban nhân dân phường nơi đăng ký địa chỉ của công ty này.
Thì đã phát hiện giấy đi đường do công ty tự cấp mà chưa hề đăng ký với Ủy ban nhân dân phường.
Trên thực tế thì không phải trường hợp nào.
Tổ công tác cũng có thể kiểm tra thông tin như thế này.
Trong quá trình kiểm tra ấy, thì tổ công tác cũng gặp một số khó khăn nhất định. Theo yêu cầu của thành phố thì chúng tôi cũng chỉ được phép là kiểm tra về thẻ căn cước và giấy đường của người dân thôi. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng không thể nắm được là các cái.
Các quận huyện thị xã đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp rà soát.
Xiết chặt các chốt kiểm soát tại các tổ dân phố, khu dân cư, các thôn xóm.
Các khu trung cư, khu đô thị, các chốt cửa ngõ ra vào thủ đô.
Tại địa bàn phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, các đường ngõ nhỏ, đường nhánh đều được chặn cứng.
Không cho phép các phương tiện là mô tô, xe gắn máy, xe ô tô lưu thông qua đây.
Các phương tiện này buộc phải lưu thông trên các tuyến đường trục chính.
Và sẽ có các chốt do lực lượng công an làm chủ công kiểm soát chặt chẽ.
Chỉ thị 16 của Chính phủ và chỉ thị 17 của thành phố Hà Nội thì về cơ bản là phường Tứ Liên đã kiểm soát chặt người ra người vào.
Hiện nay thì trên địa bàn phường Tứ Liên là có gồm 4 chốt đỏ và 18 chốt xanh.
Các chốt đỏ thì là gồm các lực lượng công an, dân quân tự vệ, bảo vệ dân phố.
Các chốt xanh thì giao cho các đơn vị bảo vệ dân phố.
Ngoài ra còn có lực lượng tuần tra đi tuần đảm bảo và vòng quanh địa bàn để xử lý các trường hợp vi phạm.
Về cơ bản thì chúng tôi vẫn tiếp tục thực hiện siết chặt.
Việc người dân ra ngoài và xử lý nghiêm các trường hợp là người dân ra ngoài không có lý do chính đáng, kiên quyết xử lý.
Cái ý thức của người dân, một số người dân rất kém mà cũng được anh em nhắc nhở.
Lại còn có những cái người mà có những các cái biểu hiện phản ứng.
Thì mong tất cả có những các cái thông tin đại chúng.
Truyền tin cho đến những người mà không tự giác, giúp đỡ lực lượng và giúp đỡ nhà nước để tất cả đẩy lùi được dịch bệnh.
Hà Nội đang thực hiện kiểm soát một cách quyết liệt.
và bằng lực lượng để giúp đỡ nhà nước để tất cả đẩy lùi dịch bệnh
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là làm sao có sự kết nối giữa người lao động khó khăn đã có quản lý với người lao động khó khăn mới phát sinh, phân biệt hộ đã được hỗ trợ nhiều, hỗ trợ ít.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh vận động kêu gọi hàng xóm chia sẻ lẫn nhau, người Sài Gòn thương nhau, kêu gọi F0 đã khỏe tham gia phục vụ để cùng huy động nguồn lực chống dịch.
Từng bước trả lại đúng chức năng của từng lực lượng, tránh làm mất sức và hao tổn lực lượng cán bộ, công chức đang tham gia công tác phòng chống dịch bệnh, lập những tổ phản ứng trên mạng, giao đoàn thanh niên ghi nhận, xác minh và cứu đói phản hồi.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, hiện thành phố đang điều trị cho 40.133 F0 tại các cơ sở y tế, 83.643 F0 đang cách ly theo dõi điều trị tại nhà và 20.604 F0 đang cách ly theo dõi điều trị tại các cơ sở cách ly tập trung quận huyện.
Thành phố cũng đã tổ chức hơn 400 trạm y tế lưu động để chăm sóc, theo dõi sức khỏe F khi điều trị chăm sóc tại nhà.
Khi xét nghiệm test nhanh và phát hiện F, các trạm y tế lưu động sẽ nắm bắt thông tin nhanh và xử lý kịp thời, góp phần giảm tải cho bệnh viện.
Thành phố cũng triển khai chương trình thử nghiệm điều trị thuốc Molnupiravir có kiểm soát dành cho bệnh nhân Covid-19 có triệu chứng nhẹ, tổ chức cấp các túi thuốc dành cho F0 điều trị chăm sóc tại nhà.
Túi thuốc A bao gồm thuốc hạ sốt và vitamin nâng cao thể trạng. Túi thuốc B có thuốc kháng viêm và thuốc kháng đông được sử dụng theo chỉ định của các bác sĩ.
Gói thuốc C chứa thuốc kháng virus Monopiravir, thuốc này đang trong giai đoạn thử nghiệm điều trị bệnh nhân COVID-19.
Chăm sóc người mắc Covid-19 tại nhà, nhiều chuyên gia khuyến cáo người nhiễm Covid-19 không nên ôm ấp chó mèo trong nhà vì các vật nuôi này có thể làm lây lan sang những người khác không mắc Covid-19.
Dù đến nay chưa có bằng chứng thật rõ ràng về việc.
Chó mèo vật nuôi là vật chủ trung gian truyền bệnh COVID-19 cho người.
Song đã có những công bố xét nghiệm này thấy SARS-CoV-2 trong chó mèo và nguy cơ lây lan theo cơ thể qua đường hô hấp của vật nuôi là thấp.
Tuy nhiên, người mắc Covid-19 ôm ấp, vuốt ve chăm sóc chó mèo, khi đó người nhiễm có thể ho, hắt hơi, lây dính nước bọt mang virus SARS-CoV-2 lên lông da của vật nuôi.
Từ đó, người không mắc bệnh ôm ấp chó mèo thì có thể lây dính virus lên tay, đưa lên mũi, miệng và lây nhiễm COVID-19, hoặc lông chó mèo mang virus có thể lây dính đến các đồ vật khác và có nguy cơ lây sang người khác.
Virus SARS-CoV-2 có thể không sống trong cơ thể vật nuôi hay đường hô hấp của vật nuôi nhưng tồn tại trên bề mặt da lông của vật nuôi và có thể lây sang người tiếp xúc.